Sau 10 năm thực hiện nghị quyết số 28 của Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng về xây dựng, củng cố và phát triển tổ chức Đảng.
Đoàn thể trong các loại hình doanh nghiệp ngoài nhà nước, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp ngoài công lập.
Quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã triển khai một cách nghiêm túc, gắn với thực tiễn.
Các tổ chức cơ sở Đảng đã đóng góp tích cực vào kết quả phát triển chung của toàn quận và thành phố.
Hồng Bàng là một quận trung tâm thành phố Hải Phòng, có 75 tổ chức cơ sở đảng trực thuộc quân ủy.
Gồm 39 đảng bộ, 36 tri bộ với tổng số hơn 7.340 đảng viên.
Trong đó các tổ chức đảng trực thuộc Quân ủy quản lý theo nghị quyết số 28 là 39 tổ chức với 942 đảng viên.
Các tổ chức đảng mới thành lập trực thuộc Đảng bộ cơ sở là 28 tổ chức với 108 đảng viên.
Cùng với việc thành lập các tổ chức đảng, đoàn thể trong các doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp ngoài công lập. Quận ủy Hồng Bàng chỉ đạo các ban ngành.
Đoàn thể gắn kết chặt chẽ với tổ chức đảng trong doanh nghiệp.
Hỗ trợ hướng dẫn tháo gỡ kịp thời vướng mắc cả về công tác đảng và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Góp phần làm cho doanh nghiệp phát triển vững chắc, đúng pháp luật.